Tại Hà Nội, Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam phối hợp với các đơn vị liên quan đã tổ chức họp tổ công tác liên ngành.
Về Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Buổi họp nhằm đánh giá tổng thể công tác chuẩn bị bệnh viện dã chiến cấp 2 số 2 sẽ thay thế bệnh viện dã chiến cấp 2 số 1.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại Nam Sudan và ra soát công tác chuẩn bị cho đội công binh.
Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam đã phối hợp với Học viện Quân y rà soát, điều chỉnh và bố trí nhân sự.
Đối với bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2, gồm 63 thành viên chính thức và 7 dự bị, trong đó có 10 nữ quân nhân.
Về cơ bản đã hoàn thành các kế hoạch huấn luyện quân sự, ngoại ngữ, chuyên môn y tế, đồng thời tổ chức thành công.
Huấn luyện thực hành tổng hợp cho bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2 về các khâu vận hành, xử lý các tình huống.
Với sự hỗ trợ của nhiều chuyên gia của Mỹ, Anh, Australia.
Tới đây, Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam sẽ phối hợp với một số quốc gia để tổ chức hội nghị quốc tế.
Phụ nữ với hoạt động.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc nhằm chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm khi thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ.
Đây là sáng kiến được nhiều quốc gia ủng hộ, qua đó sẽ nâng cao vai trò cũng như tạo tiền đề cho những.
Đóng góp của Việt Nam trong năm 2020 khi Việt Nam là ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021 và Chủ tịch ASEAN.